Theo cáo trạng, vào ngày 18 tháng 12 năm 2021, lực lượng chức năng đã phát hiện và thu giữ gần 800 chai sữa tắm có dấu hiệu giả nhãn hiệu đang trên đường đi tiêu thụ.
Khai nhận với cơ quan chức năng, số hàng hóa này được hai đối tượng nhập về từ Trung Quốc, hoàn toàn không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Sau đó bán lại cho người tiêu dùng thông qua sàn thương mại điện tử để kiếm lời.
Tại phiên xét xử sơ thẩm, cả hai bị cáo đã thừa nhận hành vi buôn bán hàng giả.
Hội đồng xét xử tuyên phạt hai bị cáo, mỗi bị cáo 30 tháng tù giam về hành vi vi phạm, đồng thời tiêu hủy toàn bộ số tang vật theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước đang tổ chức điều tra làm rõ vụ đổ trộm hàng chục tấn rác thải nguy hại ở xã Đồng Tâm, huyện Đồng Phú.
Trước đó vào sáng cùng ngày, lực lượng chức năng huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước phát hiện một xe tải có dấu hiệu khả nghi.
Trên xe chở chất hỗn tạp nghi là rác thải di chuyển trên quốc lộ 14 đến km 21 khu vực ấp 3 xã Đồng Tâm, huyện Đồng Phú.
Khi đến khu vực đất trống cách cư dân hơn 200 mét, chiếc xe tải đổ toàn bộ số chất thải trên xe xuống đất.
Ngay sau đó một chiếc xe cẩu chờ sẵn trôn lấp số rác thải trên. Sự việc bị lực lượng chức năng bắt quả tang, lập biên bản xử lý.
Tại hiện trường phát hiện hàng chục tấn rác thải, trong đó có các loại thùng đựng hóa chất, bao tay, kim tiêm.
Sự việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị và các bạn, một vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng vừa xảy ra vào tối ngày hôm qua 15 tháng 9 tại công trình nhà máy Savi Seafood nằm trong khu công nghiệp Nhơn Hòa, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định. Vụ tai nạn đã khiến hơn chục người thương vong. Sự việc xảy ra vào khoảng 16 giờ 30 phút cùng ngày. Vào thời điểm trên, có hàng chục công nhân đang thi công công trình nhà xưởng thuộc công ty Savi Seafood. Trong điều kiện thời tiết có mưa to thì bất ngờ một bức tường cao khoảng 10 mét.
Dài hàng chục mét của công trình bị đổ sập đè lên số công nhân đang làm việc phía dưới.
Vụ tai nạn khiến 3 người tử vong tại chỗ và gần 10 người bị thương.
Lực lượng chức năng ngay sau đó có mặt tại hiện trường để tổ chức sơ cấp cứu cho người bị nạn.
Đến tối cùng ngày có thêm hai nạn nhân tử vong do bị thương nặng.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định nguyên nhân dẫn đến vụ sập tường này là do bức tường được xây độc lập.
Cao, quá trình thi công thì biện pháp thi công không đảm bảo.
Khi xảy ra gió lốc vào chiều ngày 15 tháng 9 đã dẫn đến việc bức tường bị đổ sập.
Các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Bình Định phối hợp với công an thị xã An Nhơn.
Và mời các ngành chức năng có liên quan, đã triển khai các bước khám nghiệm hiện trường.
Trưng cầu giám định pháp y tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định.
Dự kiến sau khi công tác khám nghiệm hiện trường hoàn tất.
Trên căn cứ biên bản khám nghiệm hiện trường.
Cơ quan công an sẽ quyết định có hay không khởi tố vụ án hình sự.
Tại tỉnh Tiền Giang, công an thị xã Cai Lậy đang tạm giữ hình sự 6 đối tượng.
Để điều tra làm rõ, xử lý về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó, gia đình bà Nguyễn Thị Thu Vân sinh năm 1955 xảy ra tranh chấp quyền sử dụng đất.
Với ông Huỳnh Thanh Hải và bà La Thị Mừng tại khu phố 2 phường 5 thị xã Cai Lậy.
Vụ tranh chấp đã được Tòa án Nhân dân thị xã Cai Lậy và Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang.
Xét xử sơ thẩm và phúc thẩm, xác định quyền sử dụng đất của ông Hải và bà Mừng.
Tuy nhiên, gia đình bà Vân không đồng ý và khiếu nại nhiều nơi.
Sau khi bản án có hiệu lực, Chi cục thi hành án dân sự thị xã Cai Lậy.
Đã nhiều lần đến vận động gia đình bà Vân giao nhà và đất cho ông Hải, bà Mừng.
Nhưng gia đình bà Vân không chấp hành nên Chi cục thi hành án dân sự thị xã Cai Lậy quyết định cưỡng chế.
Sau khi nhận thông báo về việc cưỡng chế, Vân và người nhà cản trở việc cưỡng chế thi hành án.
Bằng cách khóa cửa rào, la hét, chống đối, cố thủ, ném bom xăng.
Làm một chiến sĩ công an thị xã Cai Lậy bị bỏng.
Sau khi bị bắt giữ, các đối tượng thừa nhận hành vi chống người thi hành công vụ.
Lợi dụng sơ hở của chủ nhà, đối tượng Lê Ngọc Đức.
Chú tỉnh Hà Tĩnh đã đột nhập vào nhà trộm cắp tiền và tài sản.
Với hành vi trên, Đức đã bị phát hiện và bắt giữ sau nhiều lần gây án.
Do nhiều lần chở lúa gạo từ nhà của nạn nhân ở khu vực khu công nghiệp Bắc An Gia.
Thị trấn Diệu, huyện Quảng Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế, biết được chủ nhà thường xuyên để tài sản sơ hở.
Nên vào giữa tháng 6 năm 2022, đối tượng Lê Ngọc Đức điều khiển xe ô tô từ Hà Tĩnh đi vào thành phố Huế.
Rồi đến nhà nạn nhân tìm sơ hở để.
Khi thấy nhà không có người, Đức đã đột nhập vào nhà lấy trộm hai túi ni lông để phía trước cửa phòng, bên trong có 395 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Đến ngày 31 tháng 7, đối tượng tiếp tục quay lại nhà nạn nhân để trộm cắp tài sản thì bị chủ nhà phát hiện bắt giữ.
Tại cơ quan công an, đối tượng Lê Ngọc Đức đã khai nhận số tiền trộm cắp được đã dùng để mua xe máy, gửi ngân hàng và tiêu xài cá nhân.
Về việc nhà của ông bị một số đối tượng dùng hung khí chém vào cổng và lấy đá vỏ chai bia ném vào nhà.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận cháu ngoại của ông Lạc là Phạm Dương Gia Bảo.
Sinh năm 2005, trước đó có điều khiển xe mô tô rú ga nẹt bô khi đi ngang nhà của Trần Quốc Huy.
Sinh năm 2005, ngụ ấp Mỹ Trường, xã Mỹ Tịnh An.
Do đó Huy bực tức và rủ thêm 7 đối tượng khác đến nhà ông Lạc tìm Bảo để nói chuyện.
Tối 11 tháng 9, tám đối tượng đi trên 5 xe mô tô mang theo hung khí đến nhà ông Lạc tìm Bảo.
Và hai bên xảy ra cự cãi nên nhóm của Huy dùng hung khí chém vào cổng.
Và lấy đá vỏ chai bia ném vào nhà, sau đó bỏ đi.
Công an xã Mỹ Tịnh An lập hồ sơ xứ phạt vi phạm hành chính bốn đối tượng.
Đồng thời giáo dục và cho cam kết bốn đối tượng do chưa đủ 18 tuổi.